Thông tin từ chính quyền tỉnh Lạng Sơn cho biết, phía Trung Quốc sẽ dừng thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu Tân Thanh, Cốc Nam và Chi Ma trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, giáp Trung Quốc từ ngày mùng 1 đến hết ngày mùng 5 tháng 5 và làm bù vào ngày 26 tháng 4 và ngày mùng 9 tháng 5. Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã gửi thông báo tới các tỉnh, thành phố có hàng hóa xuất khẩu, phối hợp thường xuyên theo dõi sát, nắm tình hình và trao đổi với các cơ quan chức năng của tỉnh Lạng Sơn để cập nhật tình hình xuất nhập khẩu tại cửa khẩu, chủ động phương án triển khai hiệu quả, điều tiết và giảm thiểu tối đa hàng hóa ùn ứ, thiệt hại cho người dân.
Tin tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để chủ động trong việc thu hoạch, thu mua hàng hóa, tính toán phương án vận chuyển hàng lên cửa khẩu để làm thủ tục xuất khẩu hàng hợp lý trong thời gian Trung Quốc nghỉ lễ kéo dài, tránh ùn ứ hàng nông sản, giảm thiểu thiệt hại về kinh tế.